Mặc dù nước ở vùng ngập Chương Mỹ, thành phố Hà Nội đã rút dần, tuy nhiên theo nhận định thì tình trạng ngập sẽ vẫn còn kéo dài ít nhất là trong 2 tuần tới.
Sau nỗi lo về ngập lụt và môi trường thì giờ đây người dân lại phập phồng nỗi lo về dịch bệnh.
Để chủ động chăm sóc và bảo vệ sức khỏe người dân, trung tâm y tế huyện đã phối hợp với bệnh viện đa khoa huyện Chương Mỹ.
Các trạm y tế 11 xã bị ngập úng nặng, khám cho 1.500 người, phát hiện 40 bệnh nhân đau mắt đỏ, 6 bệnh nhân tiêu chảy, 10 bệnh nhân mắc bệnh về da liễu và các bệnh khác.
Hiện Trung tâm Y tế huyện Chương Mỹ đã phối hợp với trạm y tế các xã tổ chức cấp phát 4.700 túi thuốc gồm thuốc tra mắt, thuốc ngoài da, 5.700 túi Cloramin B, 2.700 túi phèn chua cho các hộ dân bị ngập úng.
Các cái rác thải sinh hoạt đổ ra một khu vực rất là rộng lớn ngập úng.
Cho nên cái nguy cơ về dịch bệnh là rất cao.
Trước tình hình đó thì chúng tôi cũng đã triển khai kế hoạch để phòng chống dịch bệnh, tổng vệ sinh môi trường, chăm sóc sức khỏe nhân dân trong cái vùng ngập úng.
Được biết hiện tại để phòng chống dịch bệnh, trung tâm y tế huyện Chương Mỹ đã phối hợp với trạm y tế xã.
Thành lập trạm y tế giã chiến thường trực cấp cứu 24 trên 24 giờ, tổ chức cấp phát thuốc cho người dân.
Sử dụng thuốc khử trùng để khử trùng nước sử dụng cho ăn uống và sinh hoạt.
Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị y tế huyện phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã.
Tiếp tục tăng cường công tác y tế, đảm bảo người dân được chăm sóc và bảo vệ sức khỏe tốt nhất. Thứ nhất là về công tác chuẩn bị đầy đủ về vật tư, trang thiết bị cũng như là các cơ số thuốc cấp cứu, về nhân lực và con người, vật tư hóa chất tiêu hao để mà chuẩn bị cho cái công tác phòng chống dịch bệnh cũng như đảm bảo công tác khám.
Ngoài ra người dân cũng cần thực hiện ăn chín uống sôi.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo vệ sinh môi trường để giảm thiểu tối đa việc mắc bệnh và bùng phát dịch bệnh.